Công an thị trấn Sa Rày, huyện Tân Hồng, tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính với số tiền là 2.500.000 đồng.
Đối với Diệp Thanh Sang, tạm trú tại khóm 1 thị trấn Sa Rài về hành vi có lời nói lăng mạ xúc phạm danh dự nhân phẩm người thi hành công vụ.
Trước đó vào khoảng 22 h ngày 8 tháng 9, khi đang tuần tra kiểm soát tổ công tác phòng chống dịch covid mười.
Công an huyện Tân Hồng phát hiện Diệp Thanh Sang ra đường khi không thật sự cần thiết.
Khi tổ công tác nhắc nhở thì Sang đã có hành vi xúc phạm, thoá mạ các thành viên trong tổ.
Tại cơ quan công an, Sang đã thừa nhận hành vi của mình là do thiếu hiểu biết, nóng giận và cam kết không tái phạm.
Còn tại tỉnh Tây Ninh thì công an huyện Bến Cầu cũng vừa ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 4 triệu đồng một người.
Đối với bốn đối tượng Nguyễn Thanh Phúc 22 tuổi, Hoàng.
Hoàng Thị Thúy Hợp, 18 tuổi, cùng chú tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nguyễn Hoàng Phúc, 29 tuổi, trú tại huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh.
Và Bùi Thị Hồng Nhung, 25 tuổi, trú tại thị xã Hòa Thành về hành vi qua lại biên giới quốc gia mà không làm thủ tục xuất cảnh theo quy định.
Trước đó vào lúc 11 h 30 phút tại khu vực ấp Bầu Tép, xã Tiên Thuận, huyện Bến Cầu.
Phòng An ninh Đối ngoại Công an tỉnh Tây Ninh cùng Công an thành phố Tây Ninh, Công an huyện Bến Cầu đã phát hiện.
Xe ô tô 7 chỗ do Trần Văn Lợi, 31 tuổi, trú tại thành phố Tây Ninh làm tài xế, chở 4 người trên xe có hành vi qua lại biên giới trái phép.
Qua làm việc, các đối tượng trên khai nhận thông qua mạng xã hội Facebook tìm việc làm và được giới thiệu làm việc tại Campuchia với mức lương cao.
Sau khi đồng ý, các đối tượng sẽ được người sắp xếp xe đưa đến một khách sạn tại Tây Ninh để nghỉ và chờ đi xuất cảnh.
Lợi được một người thuê đi đến khách sạn chở bốn người trên đến khu vực biên giới để xuất cảnh trái phép.
Với tiền công là 2 triệu đồng, trên đường đi thì bị công an phát hiện bắt giữ. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.